Ngay trong ngày đầu tiên triển khai ứng dụng Bluezone nhằm truy vết nhanh những người có nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tỉnh đoàn Yên Bái đã tổ chức cài đặt cho tất cả các đoàn viên, cán bộ, công nhân viên chức các ngành.
Tại các địa phương, tổ chức cơ sở đoàn thanh niên xuống tận nhà dân hướng dẫn cài đặt sử dụng ứng dụng Bluezone.
Đến giữa tháng 8, tỉnh Yên Bái phấn đấu hơn 50% người dân sử dụng Bluezone.
Ứng dụng Bluezone ghi nhận những người tiếp xúc gần trong khoảng 2 mét.
Nếu một người trong mạng lưới tiếp xúc gần bị phát hiện lây nhiễm.
Thì phần mềm sẽ chỉ ra những người tiếp xúc gần còn lại, giúp cho việc truy vết khoanh vùng dập dịch nhanh chóng.